Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ mất trộm trị giá khoảng 1 tỷ đồng tại trung tâm mua sắm điện thoại di động ở phường Tân Tiến.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày khi bảo vệ mở cửa trung tâm mua sắm điện thoại Viettel tại số 1 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến, phát hiện kho hàng bị xáo trộn.
Sau đó nhân viên trung tâm phát hiện trong kho mất đi số tài sản lớn gồm điện thoại, tiền, các thẻ cào với giá trị khoảng 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, vụ việc đã được báo đến cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của một số người liên quan, cơ quan công an nhận định có thể đối tượng đột nhập từ phía sau qua trần nhà để vào kho lấy trộm tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.